Cập nhật thông tin về bão Yuto, hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão cách đảo Luzon, Philippines khoảng 320 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, tức là từ 150 đến 165 km một giờ, giật cấp 16.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 13 h ngày 30 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc, 120,2 độ Kinh Đông, ngay trên bờ biển phía tây đảo Luzon.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, cấp 13, giật cấp 15.
Phạm vi gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 trở lên khoảng 280 km tính từ vùng tâm bão.
Phạm vi gió mạnh cấp 10 trở lên khoảng 100 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão, ở vùng biển Đông Bắc Biển Đông, từ sáng mai ngày 30 tháng 10 có mưa bão.
Gió mạnh cấp 7 đến cấp 9, từ chiều mai mạnh dần lên cấp 10, cấp 11.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 12, cấp 13, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, phía Bắc vĩ tuyến 14 độ Vĩ Bắc, phía Đông kinh tuyến 117,5 độ Kinh Đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai ở khu vực Đông Bắc Biển Đông cấp 3.